Lực lượng chức năng chưa phát hiện trường hợp buôn lậu heo trái phép qua khu vực biên giới của tỉnh.
Sở dĩ Đồng Tháp kéo giảm được nạn nhập khẩu heo trái phép là nhờ xử lý nghiêm các vụ việc buôn bán, vận chuyển gia súc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời thực hiện chủ trương sáng đèn 24/24, tất cả chốt kiểm soát trên các tuyến giao thông đường bộ, đường thủy.
tại những khu vực trọng điểm nhằm kiềm chế nguy cơ vận chuyển hàng lậu xuyên quốc gia và liên tỉnh. Các cái loại hàng hóa.
sở dĩ đồng tháp kéo giảm đợt nạn nhập khẩu heo trái phép qua khu vực biên giới của tỉnh
Còn tại Tân Hưng, Long An, địa bàn tiếp giáp với huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Thời gian qua, cơ quan chức năng liên tục phát hiện các vụ việc vận chuyển heo trái phép qua biên giới.
Nguyên nhân là do giá heo trong nước cao hơn hàng chục nghìn đồng một kg so với các nước bạn.
Hiện giá heo bình quân trong nước khoảng 60.000 đồng một kg, trong khi giá heo Thái Lan, Campuchia khoảng 48.000 đến 50.000 đồng một kg.
Lợi nhuận cao nên từ đầu nậu đến người chở thuê.
Đều tìm đủ mọi cách thức, thủ đoạn để nhập lậu heo về Việt Nam để tiêu thụ.
Chỉ tính riêng 8 tháng đầu năm 2023, các lực lượng bộ đội biên phòng và công an tỉnh đã bắt giữ 5 vụ nhập lậu gia súc.
Thu giữ tiêu hủy 68 con heo, 26 con bò, xử phạt hành chính 4 đối tượng, khởi tố 3 bị can.
Theo ước tính của cơ quan chức năng, mỗi ngày có khoảng 2 đến 3 nghìn con heo bị nhập lậu qua biên giới Tây Nam.
Còn từ hình ảnh do người dân sinh sống.
Tại khu vực biên giới huyện Tân Hưng, tỉnh Long An cung cấp.
Chỉ tính riêng một trong 6 ô tô tải chở heo lậu cho đầu nậu có tên là Diệu đi qua đây vào đêm 26 tháng 6 năm 2000.
Thì trọng lượng heo lậu tính sơ sơ cũng đã lên tới 13 tấn.
Đó quả là những con số kinh khủng.
Sau khi vào nội địa, các đầu nậu sẽ hô biến heo nhập lậu thành heo nuôi hợp pháp tại gia để đem đi tiêu thụ.
Heo nhập lậu không rõ nguồn gốc.
Có thể được cho ăn các sản phẩm cấm sử dụng trong chăn nuôi.
Không được kiểm dịch, không bảo đảm các yêu cầu vệ sinh thú y, an toàn thực phẩm.
Có nguy cơ ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành chăn nuôi trong nước và sức khỏe của người dân.
Để hạn chế và chấm dứt tình trạng này, đồng thời ổn định giá cả thịt heo tại thị trường trong nước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các sở, ngành, chính quyền các cấp.
Triển khai quyết liệt, đồng bộ các biện pháp kiểm soát vận chuyển heo và sản phẩm heo ra vào Việt Nam.
Trước cái tình hình này thì Bộ đã có chỉ thị, có công điện, Thủ tướng Chính phủ có công điện.
Và chúng ta phối hợp với các đơn vị, các địa phương, công an quản lý thị trường, biên phòng.
Làm thật tốt cái việc này để đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Tôi báo cáo Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Là cái IOU phải có xử lý hình sự.
Bài học kinh nghiệm là khi dịch tả lợn Châu Phi xảy ra, khai khống, khai không đúng.
Bộ Công an vào cuộc khi nhập giống gia cầm nhập lậu, Bộ Công an vào cuộc xử lý hai vụ hình sự.
Êm hết. Cho nên hôm nay để nói rằng cái lượng nhập lậu còn hay không, đâu đó vẫn còn.
Kính thưa quý vị, vì trốn được các loại thuế phí nên hàng lậu luôn có giá thấp hơn rất nhiều.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất, nhập khẩu chính thức.
Riêng lợn nhập khẩu trái phép.
Do không được kiểm dịch, kiểm soát dư lượng kháng sinh, chất cấm.
Mặt hàng này còn có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh và gây tổn hại nghiêm trọng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Có thể nói, hệ lụy từ nhập khẩu lợn trái phép là hệ lụy kép.
Vậy hành vi vi phạm pháp luật này sẽ bị trừng trị nghiêm khắc như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Pháp luật và chính sách ngay sau đây.
Điều 188 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đã quy định về khung hình phạt đối với tội buôn lậu.
Trong đó nêu rõ, người thực hiện hành vi phạm tội có thể bị phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 300 triệu đồng.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm nếu giá trị tài sản buôn lậu trị giá từ 100 triệu đến dưới 300 triệu đồng.
Hoặc giá trị tài sản buôn lậu trị giá dưới 100 triệu đồng.
Một trong các trường hợp sau đây: đã bị xử phạt hành chính về hành vi buôn lậu, đã bị xử phạt vi phạm hành chính về một trong các hành vi quy định.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới, điều 189, tội sản xuất buôn bán hàng cấm, điều 190 của Bộ luật Hình sự.
Đã bị kết án về một trong các tội trên, chưa được xóa án tích mà vi phạm.
Phạt tiền từ 300 triệu đồng đến 15 tỷ đồng hoặc phạt tù từ 3 đến 7 năm.
Khi phạm tội buôn lậu có tổ chức, có tính chất chuyên nghiệp, trị giá hàng lậu từ 300 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng.
Thu lợi bất chính từ 100 triệu đồng đến 500 triệu đồng. Lợi dụng chức vụ quyền hạn, lợi dụng danh nghĩa cơ quan tổ chức.
Phạm tội hai lần trở lên, tái phạm nguy hiểm.
Phạm tội thuộc một trong những trường hợp sau đây thì bị phạt tiền từ 1,5 tỷ đồng đến 5 tỷ đồng hoặc phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Vật phẩm có giá trị từ 500 triệu đồng đến dưới 1 tỷ đồng, thu lợi bất chính từ 500 triệu đồng đến dưới 1 tỷ đồng.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Vật phẩm phạm pháp có giá trị từ 1 tỷ đồng trở lên, thu lợi bất chính từ 1 tỷ đồng trở lên, lợi dụng chiến tranh, thiên tai, dịch bệnh hoặc hoàn cảnh đặc biệt khó khăn khác.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị phạt từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản. Kính thưa quý vị, với lợi nhuận lớn, các đối tượng buôn bán lợn không rõ nguồn gốc ngày càng có nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi. Chúng không chỉ sử dụng đường bộ, đường sông mà còn vận chuyển mặt hàng này bằng đường biển nhằm qua mắt nhà chức trách. Song, vỏ quýt dày có móng tay nhọn, bằng những biện pháp nghiệp vụ tinh thông.
Và sự phối hợp chặt chẽ, lực lượng chức năng đã kịp thời ra tay ngăn chặn vấn nạn này.
Sau đây là hai trong số hàng chục vụ việc buôn bán vận chuyển lợn trái phép mà các đơn vị công an và bộ đội biên phòng đã xử lý trong thời gian qua.
Mới đây, ngày 24 tháng 2 năm 2023, Công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An đã phát hiện một chiếc xe tải.
Do tài xế Phạm Ngọc Tuấn, sinh năm 1968, ngụ ấp An Ninh, xã Mỹ An Hưng A, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp điều khiển.
Nguyễn Văn Mau, sinh năm 1980, ngụ ấp 5, xã Hòa Bình, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp, ngồi ghế phụ.
Vận chuyển 45 con heo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện cơ quan chức năng đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can và tiêu hủy 45 con heo nói trên. Kính thưa quý vị và các bạn, thịt.
Lợn là mặt hàng có nhu cầu tiêu dùng lớn, cơ bản thiết yếu.
Chính vì thế, chăn nuôi lợn cũng chiếm thị phần cao và quan trọng trong ngành chăn nuôi.
Nếu như gặp sự cố về dịch bệnh, cung ứng sẽ ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng đến doanh nghiệp làm ăn chân chính và cuộc sống của người dân.
Rất mong tới đây, chính phủ, ban ngành chức năng và các tỉnh thành sẽ có những chế tài, biện pháp nghiêm khắc, quyết liệt hơn nữa.
Để dẹp bỏ hoàn toàn vấn nạn gây hệ lụy kép này.
Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình Alo 389 tuần này.
Quý vị quan tâm các chương trình Alo 389 của truyền hình Công an Nhân dân có thể tải app INTV Go trên các thiết bị di động để xem lại chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau.